Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do đang nằm trong khối không khí ổn định.
Vì vậy, các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Chỉ có một vài nơi có mưa vào lúc chiều tối tại vùng núi.
Ban ngày có nắng nhiều với mức nhiệt khá oi nóng.
giao động từ 25 đến 35 độ.
Sau đó từ chiều tối ngày 25.
Khi chịu tác động của giải thời tiết xấu.
Dịch chuyển từ phía bắc, mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng với mưa tăng thì nền nhiệt cũng giảm nhẹ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong hôm nay và ngày mai cũng phổ biến ít mưa và có nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất ngày giao động trong ngưỡng 32 ba mươi năm độ.
Sau đó cũng từ ngày 25, khi mưa rông tăng lên.
Thì nền nhiệt sẽ giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Tương tự các tỉnh thành Bắc Bộ.
Chiều nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng phổ biến ít mưa, ngày nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất giao động từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Sang đến ngày 25, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt.
Đới nên mưa rông sẽ tăng mạnh.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng với lốc xét và gió giật mạnh.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Nhiệt độ có xu hướng giảm và cao nhất phổ biến trong ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới tiếp tục chịu ảnh hưởng.
Của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên diện mưa và cường độ mưa có xu hướng gia tăng.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Trong cơn rông, người dân cần đề phòng các hiện tượng lốc xét.
Và gió giật mạnh nguy hiểm có thể đi kèm.
Do mưa tăng nên nhiệt độ sẽ giảm.
Ngày đêm sẽ giao động từ 19 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên về chiều tối có mưa rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng giảm nhẹ.
Chủ yếu giao động trong ngưỡng 24 ba mươi ba độ.